Sau kỳ nghỉ hè, hầu hết các trường đã mở cửa đón học sinh trở lại.
Đây cũng là thời gian để các trường chuẩn bị cơ sở vật chất, lấy lại tinh thần học tập cho các em.
Bên cạnh việc củng cố lại kiến thức cũ, nhiều trường còn chú trọng đến việc tổ chức các hoạt động định hướng.
Truyền cảm hứng cho học sinh trước khi bước vào năm học mới.
Với những cuộn băng keo đầy màu sắc và thân thiện với môi trường như thế này.
Các học sinh trường tiểu học Ngôi Sao đã có thể tự tay làm ra những món đồ xinh xắn, cần thiết.
Giảm thiểu danh mục những đồ dùng học tập mà cha mẹ các em phải mua sắm trước ngày khai giảng năm học mới.
Đây là những hoạt động nằm trong chương trình khởi động tạo hứng khởi cho năm học mới tại ngôi trường này. Nhà trường cũng luôn luôn giáo dục các con việc bảo vệ môi trường, yêu môi trường.
Với những cái cuộn băng dính như thế này thì rất là sinh động, các con rất là thích và dùng những cuộn băng dính như thế này, các con đã dùng để trang trí này, để dán các cái góc sáng tạo trong lớp này.
Thậm chí các con dùng để bọc vở này, dùng để chuẩn bị các đồ dùng học tập cho mình.
Và thông qua những hoạt động này thì chúng tôi đã thấy rõ ràng một điều là các con học sinh rất là phấn khởi và đều náo nức để chuẩn bị sẵn sàng bước vào một năm học mới ạ.
Phá vỡ mọi khoảng cách, kết nối bạn bè, liên kết chặt chẽ các khối lớp trong tình đoàn kết, yêu trường, yêu lớp.
Rèn luyện tính kỷ luật.
Tự tin, khám phá và trân trọng giá trị bản thân.
Đó chính là mục tiêu hướng tới của ngày định hướng Bay 2016 trước thềm năm học mới được tổ chức tại trường phổ thông quốc tế Newton.
Cũng tương tự như vậy, Inspiration Days của trường Trung học phổ thông chuyên Nguyễn Huệ, Hà Nội cũng đã diễn ra sôi nổi vào hôm 21 tháng 8 vừa qua.
Với chủ đề Bản năng và thông điệp hãy sống mạnh mẽ và vô tư như những đóa hoa mới nở.
Ngày hội là.
Cách mới lạ nhằm chào đón và truyền cảm hứng cho các tân học sinh hiểu thêm về ngôi trường cũng như nhanh chóng hòa nhập với nhau, được các học sinh khối 11, 12 đứng ra tổ chức.
Không đơn giản chỉ là hoạt động để tạo niềm vui, mà những hoạt động đầu năm học còn phải có ý nghĩa là những hoạt động định hướng cho một năm học.
Thì các con sẽ được tiếp cận một chương trình học như thế nào, một phương pháp học như thế nào, một tinh thần ý thức học như thế nào.
Và cũng định hướng cho các con biết là các con phải có trách nhiệm tiếp nối cái truyền thống để ghi tiếp những cái thành tích cho nhà trường như thế nào.
Chủ đề của Inspiration Day 2016, chúng em lấy cảm hứng từ hình tượng người thổ dân và chủ đề sẽ là bản năng.
Bởi vì với cái chủ đề đấy thì chúng em rất là muốn các em lớp 10 tự khám phá những cái tiềm năng sẵn có trong bản thân mình, phát huy những cái đó thành cái điểm mạnh.
Trên thực tế, những hoạt động như thế này luôn thu hút và tạo sự hứng khởi mạnh mẽ cho các em.
Khuyến khích các em mở rộng giao lưu, kết nối, làm quen với những người bạn sẽ cùng kề vai sát cánh bên mình trong suốt một năm học.
Và quan trọng hơn hết, chính việc khởi động này còn giúp cho các em định hình được mục tiêu, biết được mình sẽ làm những gì trong năm học mới để không bị lệch phương hướng.
Tạo động lực và hứng khởi cho học sinh cũng chính là một trong những mục tiêu đổi mới mà ngành giáo dục đang hướng tới.